Kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh vẫn đang tiếp tục di chuyển ra phía đông và suy yếu thêm.
Nên từ nay đến ngày năm tháng 1, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Chủ yếu là ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ, trời rét.
Với nền nhiệt tăng lên ngưỡng 15 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Sang tới ngày mùng 6, khi khối không khí lạnh được tăng cường yếu.
Sẽ gây mưa nhỏ cùng nền nhiệt giảm nhẹ.
Còn ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong cả 3 ngày tới.
Chỉ có mưa vài nơi, đêm trời rét, sáng sớm có sương mù.
Trưa chiều hưởng nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Ở ngưỡng là 22 hai mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Đối với các tỉnh miền Trung, trong hôm nay và ngày mai.
Mưa còn xuất hiện ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Sau đó mưa giảm. Đến ngày sáu tháng 1.
Cùng với quá trình tăng cường trở lại của không khí lạnh.
Thì mưa sẽ có xu hướng tăng trở lại ở các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Về nhiệt độ trên khu vực vẫn ở ngưỡng rét.
Với mức nhiệt từ 16 đến 25 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rông rải rác, sau đó mưa giảm.
Và đến ngày mùng 6 thì mưa sẽ tăng trở lại.
Nền nhiệt tại đây hơi lạnh về đêm và sáng.
Với mức nhiệt giao động từ 21 đến 29 độ.
Phần còn lại thuộc Ninh Thuận và Bình Thuận.
Chỉ có mưa vài nơi, nhiệt độ mát mẻ.
Ở ngưỡng là 24 ba mươi độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Với lượng không nhiều.
Còn ban ngày trời nắng, trời rét nhẹ.
Về đêm và sáng.
với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực.
giao động trong khoảng từ 17 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chỉ có mưa lác đác.
Vài nơi vào lúc chiều tối.
ban ngày hưởng nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
giao động ở trong ngưỡng là 30 ba mươi ba độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng.